Vào hồi 10 giờ ngày 25 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp.
Đến mười giờ ngày 26 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khu vực Lào, Thái Lan.
Vùng nguy hiểm do bão trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 15,5 đến 20,0 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 110,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cảnh báo gió mạnh ngày hôm nay ngày 25 tháng 10 trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo mưa ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Lũ rút thế nhưng khó khăn.
Thì chưa rút. Hàng nghìn hộ dân tại tỉnh Hà Tĩnh hiện đang lâm vào cảnh trắng tay.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Khu vực mà tôi đang đứng đây đó là cái chiếc kho của những người dân.